Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Có bài viết quan trọng về việc chuẩn bị tiến hành đại hội các đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Trong bài viết, Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã nhấn mạnh đến việc chú trọng bảo đảm tính bền vững.
Trong các chính sách dân số và phát triển, chính sách xã hội, nhất là phúc lợi xã hội.
An ninh xã hội, an ninh con người, hướng đến việc làm bền vững.
Trong thời gian qua, Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội đã có chính sách như.
Chính sách phát triển kinh tế xã hội nhằm tạo việc làm, chính sách khuyến khích phát triển.
Thị trường lao động, chính sách hỗ trợ tạo việc làm, phát triển thị trường lao động.
Và bảo hiểm thất nghiệp. Nhờ vậy mà tỷ lệ lao động có việc làm tăng từng năm.
Bà Phạm Thị Xuân Đính ở thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc.
Tham gia khóa học trồng nấm với mong muốn thoát nghèo, vươn lên làm giàu sau nhiều năm.
Chạy theo cây lúa, cây cà phê, cây tiêu hay các loại hoa màu khác.
Nhưng đời sống kinh tế vẫn rất khó khăn. Sau khi tham gia khóa học, vận dụng các kiến thức.
Bà đã trồng được trại nấm rộng gần 100 mét vuông này.
Trại nấm đã mang đến cho bà một công việc và thu nhập ổn định.
Thấy nghề nông của nó thu hoạch là một năm chỉ có một lần, một thời gian rất xa.
Nên tôi quyết định chuyển qua nghề nấm này là thu hoạch thời gian nó ngắn hơn.
Mà hiệu quả nó cũng tốt hơn.
Thực hiện đề án 1956, đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Những năm qua, Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên huyện Krông Anna xác định.
Đào tạo nghề phải sát với nhu cầu của người lao động.
Chính vì vậy, tỷ lệ lao động nông thôn qua đào tạo có việc làm không ngừng được nâng lên.
Nhân dân có nhu cầu học thì mình đến mình mở lớp thôi.
Tham gia lớp đào tạo nghề, người ta có một cái nghề.
Là họ có thể người ta làm tại chỗ hoặc đi làm cho các cái doanh nghiệp.
Ngoài đề án 1956, Quỹ quốc gia về việc làm thời gian qua.
Cũng đã góp phần tạo việc làm mới cho nhiều người lao động trên cả nước.
Thành phố Sa Đéc, nơi mà người dân sống chủ yếu bằng nghề trồng và buôn bán hoa cảnh.
Trước khi chưa có chính sách cho vay vốn tạo việc làm.
Nhiều hộ trồng hoa như gia đình chị Trần Thị Thi Thơ gặp khó vì vốn nhỏ.
Trong khi tiền mua giống cây lại cao.
Vì thế khi được tiếp cận nguồn vốn, gia đình đã đầu tư mua nhiều cây giống tốt.
Hoa đẹp, mở rộng quy mô trồng cây, tăng thu nhập cho gia đình.
Tại vì mình trồng hoa hồng thì cái vốn nó cũng nặng.
Nhưng mà nhờ số vốn của phụ nữ phường với của vay vốn đó.
Thì cho nên là nó phát triển lên hơn.
Thời gian qua, tỉnh Đồng Tháp luôn quan tâm.
Chăm lo đến đời sống hộ nghèo và các đối tượng chính sách.
Nên các chương trình tín dụng được xem là giải pháp quan trọng.
Trong chiến lược quốc gia về giảm nghèo.
Tạo việc làm và giải quyết các vấn đề an sinh xã hội.
Làm sao tạo được việc làm.
Tạo công ăn việc làm cho lao động tại địa phương.
Và thứ hai là làm sao mà cho lao động có thu nhập.
Thì bằng cái cách là chỉ cho vay vốn để người ta mua con giống.
Mua cây trồng, mua vật nuôi để người ta sản xuất kinh doanh.
Để mà phát triển kinh tế gia đình.
Có thể nói trong thời gian qua.
Các chính sách về việc làm đã giúp giảm tỷ lệ thất nghiệp.
Tăng số lượng người lao động được qua đào tạo.
Góp phần bảo đảm an sinh xã hội.
Tuy nhiên, năm 2020, do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Tỷ lệ thất nghiệp trong độ tuổi lao động hiện đang ở mức cao nhất.
Trong vòng 10 năm trở lại đây.
Tính đến hết tháng 9, cả nước có gần 32 triệu người từ 15 tuổi trở lên.
Bị ảnh hưởng tiêu cực bởi dịch covid mười chín.
Như bị mất việc làm, giãn việc, nghỉ luân phiên, giảm giờ làm.
Cơ cấu về công việc thì nó cũng rất là thay đổi.
Do vậy mà người lao động thì cần phải thích ứng đối với công việc mới.
Và thích ứng bằng cách là phải thông qua cái đào tạo.
Nâng cao cái đào tạo của họ để thích ứng với công việc.
Đáp ứng tình hình công việc.
Trước những biến đổi khó lường của dịch bệnh.
Chính sách về việc làm cũng cần phải thay đổi.
Để thích ứng, để tạo ra việc làm nhiều hơn.
Bảo đảm an sinh xã hội và cân bằng giữa các mục tiêu phát triển kinh tế và xã hội.